Giờ tối, hàng chục trinh sát phòng cảnh sát hình sự phối hợp với lực lượng cảnh sát cơ động công an thành phố Nha Trang và một số đơn vị nghiệp vụ chia thành nhiều mũi công tác đồng loạt kiểm tra 9 địa điểm có địa chỉ ở các đường Lê Hồng Phong, Thái Nguyên, Thống Nhất thuộc các phường Phước Tân, Phước Hải, Phương Sơn, thành phố Nha Trang. Qua kiểm tra, lực lượng công an đã phát hiện gần 20 đối tượng có biểu hiện tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng. Cơ quan công an đã tạm giữ nhiều tài liệu, phương tiện và tiền phục vụ cho việc cá độ qua mạng của các đối tượng. Hiện công an tỉnh Khánh Hòa đang khẩn trương tiến hành thanh loại, củng cố hồ sơ xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật. Sau một thời gian kiên trì theo dõi, đội phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk đã điều tra làm rõ, bắt xử lý nhóm 6 đối tượng tham gia một đường dây cá độ bóng đá qua mạng internet với tổng số tiền cá cược mỗi tháng trên 10 tỷ đồng.
Nhóm đối tượng bị bắt giữ gồm Huỳnh Anh Tài, Hoàng Minh Quang, trú tại huyện Krông Anna, Hoàng Đình Nguyên, Đỗ Mai Linh, Lê Đình Đức, Cao Thanh Trọng, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Trong đó Huỳnh Anh Tài là đối tượng cầm đầu.
Bước đầu Tài khai nhận khoảng đầu tháng 12 năm ngoái, Tài nhận một tài khoản cá độ bóng đá trên mạng internet 10.000 điểm, mỗi điểm tương ứng 25.000 đồng.
Sau đó Tài đem chia nhỏ ra làm nhiều tài khoản rồi giao cho các đối tượng còn lại để kết nối với các con bạc khác tham gia cá độ bóng đá thắng thua ăn tiền qua mạng internet.
Bản thân em nghề nghiệp thì không ổn định nên em đã có người giới thiệu và em lấy trang bóng về.
Giao cho hai người để kiếm tiền tiêu xài.
Trong quá trình giao thì Trọng biết em cầm chang nên Trọng đã liên lạc với em.
Cắt cho Trọng một trang với đô 25 vì là anh em họ nên bọn em không trực tiếp ăn thua trên đó.
Sau này thì chồng giới thiệu Nguyên, thì Nguyên gọi cho em, yêu cầu em cắt cho Nguyên hai trang với là Đỗ Ba Lăm.
Còn Nguyên giao cho ai thì em không biết.
Rồi tới hàng tuần thì Nguyên và em thứ hai là tính tiền với nhau.
Tính đến thời điểm bị bắt, chỉ trong vòng một tháng, nhóm đối tượng này đã tham gia cá độ bóng đá cùng với các con bạc.
Với tổng số tiền giao dịch cá cược trên 10 tỷ đồng.
Khám xét nơi ở của các đối tượng trên, lực lượng công an tạm giữ trên 70 triệu đồng tiền mặt.
Sáu điện thoại di động, một máy tính xách tay cùng nhiều đồ vật và tài liệu có liên quan.
Đánh bạc qua mạng, phương thức của nó sẽ tinh vi và kín đáo hơn đánh bạc bình thường.
Các đối tượng thường lấy cái.
Super xong rồi cắt ra thành những cái master, master rồi đến cắt đến tổng, tổng xong rồi mới cắt ra các trang con.
Thì các đối tượng cầm đầu á thì thường thường là theo xu có nghĩa là các đối tượng giao chẳng hạn cái super giao đô 10.
Thì các đối tượng giao ra ngoài đô 20. Đô 20 thì các đối tượng ăn chênh lệch trong đó là 10.000 trong một điểm.
Một đô người ta quy định là 10, 20, 30 gì đó là tùy quy ước của các đối tượng với nhau.
Mà các đối tượng cầm đầu thì thường thường là.
Để những đối tượng.
Đàn em người ta đứng ra, người ta quản lý, người ta thu tiền.
Còn đối tượng đàn anh thì thường thường họ ít ra mặt.
Nên là rất rất khó cho cơ quan điều tra trong quá trình đấu tranh triệt phá.
Mặc dù gặp nhiều thách thức, khó khăn trong công tác phòng chống các loại tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Nhưng với quyết tâm cao, trong những tháng gần đây.
Đội phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã triệt xóa nhiều nhóm cá độ bóng đá qua mạng internet.
Trong đó có những nhóm con bạc mỗi tháng tham gia cá độ với tổng số tiền giao dịch lên đến hàng chục, hàng trăm tỷ đồng.
Kết quả khám phá vụ án trên đây, thêm một chiến công xuất sắc của đội phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk trong đợt cao điểm ra quân đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán Canh Tý.
Thủ đoạn chiếm đoạt hay còn gọi là hack tài khoản Facebook.
Sau đó mạo danh chủ tài khoản để lừa đảo vay tiền từ những người thân quen.
Hay là nhắn tin thông báo trúng thưởng phần quà có giá trị lớn.
Tất cả các chiêu trò này không còn là mới và đã được chúng tôi liên tục cảnh báo.
Tuy nhiên thì thời gian gần đây, vào dịp cuối năm, những hình thức lừa đảo này lại xuất hiện.
Kẻ gian thường nhắm vào những người lớn tuổi hay là những người không thành thạo công nghệ và những người nhẹ dạ cả tin.
Mặc dù Bộ Công an và sóng truyền hình Công an Nhân dân liên tục phát đi cảnh báo thủ đoạn lừa đảo qua mạng xã hội.
Thế nhưng lợi dụng dịp Tết Nguyên đán.
Tội phạm lừa đảo đang gia tăng hoạt động.
Đây là những món quà có giá trị cao, được chúng tung hô là tuần lễ vàng tri ân khách hàng.
Theo đó vẫn có nạn nhân nhẹ dạ sập bẫy lừa đảo.
Và cũng chỉ vì mất cảnh giác mà nhiều người khi nhận được lời đề nghị chuyển tiền.
Hay nạp thẻ điện thoại nhưng không kiểm tra lại thông tin.
Vẫn thực hiện chuyển tiền để tội phạm dễ dàng chiếm đoạt.
Các đối tượng lừa đảo đã truy cập trái phép.
Chiếm quyền điều khiển và truy cập trái phép vào tài khoản.
Của các cái cá nhân, sau đó sử dụng cái tài khoản Facebook của một người nào đó lừa đảo.
Để chiếm đoạt tiền bằng các phương pháp như là nhắn tin đề nghị gửi thẻ cào.
Hoặc là đề nghị chuyển tiền, đề nghị một số việc khác liên quan đến tài chính.
Và dẫn đến sau đó là chiếm đoạt tiền của những người sử dụng Facebook.
Đáng chú ý hiện nay, tội phạm lừa đảo trên không gian mạng còn tinh vi.
Là chúng tạo ra các đường link.
Dẫn đến các trang web giả mạo các ngân hàng.
Do đó người dùng khi click vào các đường link này sẽ dễ bị nhầm lẫn.
Và nếu đăng nhập thông tin tài khoản từ các trang web này.
Sẽ ngay lập tức bị tội phạm sao chép, đánh cắp mật khẩu tài khoản ngân hàng.
Bị hại sau khi click vào đường link đó thì được chuyển đến một cái website.
Có thiết kế tương tự, thậm chí là giống hệt như cái website thực.
Và trên đó thì cái website đó có yêu cầu các cái thông tin nhạy cảm.
Liên quan đến các cái.
Tài khoản cá nhân tại ngân hàng của bị hại.
Thực ra thì người sử dụng thứ nhất là cần phải tập trung nhiều vào cái nội dung.
Mà cái đường link phishing đấy cái kẻ tấn công gửi cho người sử dụng.
Những nội dung đấy thì thông thường sẽ là khá là không có.
Hàng ngày thường là ít gặp phải.
Tuy nhiên bỗng nhiên một ngày thì kẻ tấn công sẽ được gửi cho người sử dụng.
Một số cái thông tin để mà lừa người sử dụng click vào.
Chỉ cần người sử dụng dừng lại một chút, quan sát cái trang web.
Và nhìn rõ cái địa chỉ của trang web thì đã có thể là phòng tránh được khá là nhiều.
Cái tỷ lệ bị tấn công phishing lừa đảo rồi.
Thời điểm cận Tết Nguyên đán, khi các doanh nghiệp, đơn vị tung ra các chương trình.
Khuyến mại quà tặng để tri ân khách hàng, thì đây cũng là cơ hội.
Để các đối tượng lợi dụng mượn cớ lừa đảo những ai nhẹ dạ cả tin.
Trước thực trạng này, cơ quan chức năng tiếp tục khuyến cáo.
Tất cả những thông tin liên quan đến chuyển hay nhận tiền, nhận thưởng.
hoặc thông tin về tài khoản của cá nhân.
Người dân cần phải kiểm tra lại thông tin từ nhiều phía.
hoặc trực tiếp gặp gỡ doanh nghiệp.
Cơ quan chức năng trước khi đưa ra quyết định.
Thuộc địa bàn phường Hòa Phát, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Đã xảy ra một vụ cướp giật táo tợn.
Tổ tuần tra của công an phường Hòa Phát, quận Cẩm Lệ.
Đã có mặt để khống chế đối tượng.
Đối tượng được xác định là Ngô Văn Dũng, chú phường Hòa Thuận Tây.
Quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Tại cơ quan công an, Dũng khai nhận vì nợ nần cờ bạc không thể trả.
Nên khi thấy hai cô gái chở nhau có đeo một túi sách.
Đã nảy sinh ý định cướp giật.
Vì dây túi xách không đứt nên cả hai cô gái đều ngã xuống đường.
Nhưng Dũng vẫn tiếp tục hành hung để lấy cho bằng được tài sản.
Hiện đối tượng đã được bàn giao cho công an quận Cẩm Lệ điều tra thụ lý.
Trong khi thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát.
Tổ công tác của công an tỉnh Quảng Bình đã xử lý một trường hợp.
Vi phạm về nồng độ cồn khi điều khiển phương tiện giao thông.
Tại km số 3 quốc lộ 12.
Thuộc địa bàn xã Ba Đồn.
Lực lượng công an đã phát hiện ô tô biển kiểm soát 73A 11791 di chuyển.
Có dấu hiệu nghi vấn nên dừng xe kiểm tra.
Trên xe có hai người đàn ông.
Người đàn ông điều khiển phương tiện có dấu hiệu sử dụng rượu bia.
Nên tổ công tác yêu cầu kiểm tra nồng độ cồn.
Nhưng tài xế không chấp hành.
Gần một giờ sau, tài xế mới chịu thổi vào máy kiểm tra nồng độ cồn.
Với kết quả là ở mức 0,774 mg trên một lít khí thở.
Tổ công tác đã lập biên bản vi phạm hành chính.
Với mức phạt là 35 triệu đồng.
Treo bằng lái 23 tháng và tạm giữ phương tiện. Bản tin sẽ tiếp tục với thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Lê Văn Thương sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi.
Hộ khẩu thường trú tại thôn An Tân.
Xã Nghĩa Thắng, huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi.
Về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Còn về tội giết người.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Phạm Đức Hạnh sinh năm 1995.
Hộ khẩu thường trú tại tổ năm.
Phường Trần Phú, thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi.
Đặc điểm nhận dạng có sẹo chấm ở đuôi lông mày trái.
Và đối tượng Diệp Công Lớn, sinh năm 1976.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Gia Hòa.
Xã Tịnh Long, thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi.
Phải nhận quyết định truy nã của cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi.
Về tội tổ chức đánh bạc.
Đối tượng này cao 1m62.
Và có sẹo chấm cách 3 cm trên sau mép trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.

Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin.
Phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin.
Hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.
Đến đây bản tin 113 cập nhật.
Cũng xin được kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.